May mắn trở về từ thời chiến, có một nữ cựu binh vươn lên số phận, vẫn ngày ngày khám chữa bệnh cho người dân, giúp đỡ những hoàn cảnh khó khăn và cảm hóa những thanh niên lầm đường lạc lối.
Đó là câu chuyện về nữ cựu binh Trương Thị Kim Anh tại Đà Nẵng.
Ở tuổi về hưu, nhiều người sẽ chọn cuộc sống an nhàn, nhưng với cựu chiến binh Trương Thị Kim Anh lại chọn việc miệt mài chăm sóc, cứu chữa những người bệnh bằng phương pháp y học cổ truyền.
Theo bà, nếu trong chiến tranh từng là một người lính hết mình chiến đấu vì Tổ quốc, thì khi hòa bình, người lính cũng cần phát huy phẩm chất bộ đội Cụ Hồ, đó là hết lòng giúp đỡ người dân, nhất là những người có hoàn cảnh khó khăn.
Ngày thì làm đi chứ tối là phải cà cà cà cục lên toa thuốc người đi bệnh đi bệnh kia, như thế. Người mua mình cho thì mình đi riêng, còn người nào mình nữa tiền thì mình đi riêng ra. Thế thôi. Ngày làm 300 thì bỏ 100 vô đây cho một người từ thiện, còn chỗ này mình mua thuốc cái này mình tiêu vậy thì đó. Ngoài khám chữa bệnh cho người dân, nữ cựu chiến binh còn tích cực hỗ trợ chính quyền địa phương trong công tác cảm hóa thanh thiếu niên lầm lỡ và thường xuyên thăm hỏi, chăm lo đời sống vật chất tinh thần cho đồng chí đồng đội của mình.
Vận động hội viên xây dựng quỹ hội, quỹ đồng đội với tổng số tiền hơn 55 triệu đồng để giúp đỡ hội viên vay vốn phát triển kinh tế.

Năm 2017, bà được Hội Cựu chiến binh thành phố Đà Nẵng tặng bằng khen Cựu chiến binh gương mẫu trong phong trào thi đua học tập, làm theo tư tưởng đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh cùng nhiều khen thưởng khác.